Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, trận lốc xoáy kèm theo mưa đá đã khiến cho 25 ngôi nhà, trường mầm non và tiểu học Bắc Lý 1, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bị hư hại, ước tính thiệt hại khoảng 150 triệu đồng.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Bắc Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An cho biết, chính quyền địa phương đang cùng người dân khắc phục hậu quả sau trận lốc xoáy kèm theo mưa đá vào chiều ngày 23 tháng.
Trước đó vào khoảng 15 giờ ngày 23 tháng 4, trời đang nắng nóng, bỗng nhiên tối sầm lại, lốc xoáy ập đến kèm theo mưa đá. Hàng chục ngôi nhà ở các bản bị lốc xoáy bay mái. Rất may không ảnh hưởng gì đến tính mạng người dân. Hai bản Huồi Cáng.